Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 74 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 61.
Theo đó sẽ nâng mức vay ưu đãi từ Quỹ Quốc gia về việc làm đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ kinh doanh và người lao động.
Theo đó, các mức vay được điều chỉnh tại Nghị định 74 năm 2019 của Chính phủ.
Được nâng lên đối với cơ sở sản xuất kinh doanh tối đa là 2 tỷ đồng một dự án.
Và không quá 100 triệu đồng cho một người lao động được tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Đối với người lao động, mức vay tối đa là 100 triệu đồng.
Bên cạnh đó, thời hạn vay vốn cũng được tăng từ không quá 60 tháng lên tối đa 120 tháng.
Ngoài ra, quy định cũng sửa đổi một số nội dung khác liên quan đến điều kiện bảo đảm tiền vay.
Đối với người lao động vay vốn ưu đãi để đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Huy động nguồn vốn để cho vay hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Hỗ trợ người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 8 tháng 11 năm 2019.